Thưa quý vị, nàng Bân may áo cho chồng, may 3 tháng ròng mới chọn cổ tay.
Và đó là những câu ca dao để nói về rét nàng bân, cách gọi mang tính như là chuyện cổ tích.
Nhưng để đánh dấu đợt rét cuối cùng của mùa đông xảy ra vào tháng 3 âm lịch ở miền Bắc của nước ta.
Thế nhưng năm nay dù đã là trung tuần tháng 4 âm lịch, miền Bắc vẫn đang đón không khí lạnh.
Những diễn biến thời tiết bất thường xảy ra thường xuyên hơn cũng là lời cảnh báo.
Về tình trạng biến đổi khí hậu toàn cầu.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan không chỉ ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Mà còn kéo theo rủi ro về sinh mạng, đời sống, hoạt động kinh tế xã hội.
Làm thế nào để ứng phó, giảm thiểu rủi ro là những câu chuyện.
Mà chúng tôi sẽ cùng quý vị bàn luận trong vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Và trong những ngày đầu tuần tại thủ đô Hà Nội, trời mát mẻ tạnh ráo.
Nhưng từ thứ sáu tuần này mưa sẽ lại xuất hiện.
Thời tiết có sự thay đổi liên tục, nóng, lạnh rồi mưa.
Đang làm gia tăng tình trạng trẻ em mắc các bệnh về hô hấp như là viêm mũi.
Ho, sốt, viêm va, viêm tai.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì những ngày qua, lượng bệnh nhi tới thăm khám.
Tại các bệnh viện và phòng khám rất đông, khuyến cáo các bậc phụ huynh.
Hạn chế cho trẻ ra ngoài trong điều kiện thời tiết như thế này.
Và tuân thủ đúng theo phác đồ điều trị của bác sĩ.
Không nên mua thuốc ở ngoài mà chưa có đơn để trẻ có thể nhanh chóng khỏi bệnh.